Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân. Thưa.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào ông nguyễn hữu xuyên và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay
Đó là ông Nguyễn Hữu Xuyên, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Sáng chế và Khai thác Công nghệ, Bộ Khoa học Công nghệ. Vâng, xin chào ông Nguyễn Hữu Xuyên và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Vâng, xin chào anh và xin chào khán giả.
Thưa quý vị và các bạn, trước khi bước vào phần trao đổi với ông Nguyễn Hữu Xuyên.
Chúng ta sẽ cùng đến với phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về chủ đề này.
Nhờ những nỗ lực trong cải thiện môi trường kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Những năm qua, Việt Nam đã vươn lên vị trí thứ 47 trên 127 quốc gia.
Vào nền kinh tế, vượt 12 bậc so với năm 2007.
Trong nhóm nước có thu nhập trung bình thấp, Việt Nam được xếp thứ nhất.
Tăng 2 bậc so với năm 2016. Và ở Đông Nam Á thì Việt Nam đã vượt trên Thái Lan.
Chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu đã được Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới.
Cùng các đơn vị thực hiện lần đầu tiên vào năm 2007, dựa trên 79 tiêu chí.
Trong đó có nhiều tiêu chí liên quan đến đầu vào.
Đầu ra của khoa học và công nghệ, từ thể chế, nhân lực, hạ tầng cho tới đầu tư.
Các sản phẩm khoa học được công bố cũng như kết quả khoa học được ứng dụng.
Nhiều người cho rằng chỉ số này thể hiện trình độ phát triển công nghệ của một quốc gia.
Việt Nam tham gia vào Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới từ năm 2000.
Sau nhiều năm loay hoay trong thứ hạng trên 70, từ năm 2000.
Chỉ số này của Việt Nam đã bắt đầu có chiều hướng tốt lên.
Năm nay, quốc gia xuất hiện trong top 5 vẫn là những cái tên quen thuộc.
Lần lượt là Thụy Sĩ, Thụy Điển, Phần Lan, Mỹ và Anh.
Chính phủ đặt mục tiêu là đến năm 2000.
Các chỉ số về đổi mới sáng tạo toàn cầu đạt trung bình ASEAN 5.
Tức là đứng sau Singapore, Malaysia và đứng trên Thái Lan.
Bộ Khoa học và Công nghệ được làm đầu mối hướng dẫn, phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Nghiên cứu sử dụng báo cáo của Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới.
Để thực hiện các giải pháp cải thiện về môi trường kinh doanh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh của Việt Nam.
Vâng, chúng ta vừa được theo dõi phóng sự chủ đề của chương trình và ông.
đến năm hai nghìn hai mươi các chỉ số về đổi mới sáng tạo toàn cầu đạt trung bình asean năm

Cái thứ nhất là cái chỉ số đổi mới sáng tạo mà nó tăng.

Bộ Khoa học Công nghệ và các bộ ngành trung ương và các tổ chức, các doanh nghiệp trong thời gian qua. Thứ hai là những
nghiên cứu sử dụng báo cáo của việt nam
bộ khoa học và công nghệ được làm đầu mối hướng dẫn phối hợp với các bộ ngành địa phương
nghiên cứu sử dụng báo cáo của việt nam
Tới hoạt động khoa học, công nghệ, đổi mới và sáng tạo. Quay trở lại cái chủ đề về cái.
Chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam.

Tạo của Việt Nam tăng 12 bậc, trong đó cái chỉ số hay là trụ cột đổi mới sáng tạo đầu vào chúng ta tăng 8 bậc.
Và các cái trụ cột hay là chỉ số đổi mới sáng tạo đầu ra là chúng ta tăng 4 bậc. Chúng ta tăng 4 bậc.
Thì cái việc tăng cái hạng chỉ số này thì chúng ta sẽ thấy là trong 7 trụ cột đó thì phần lớn là các cái trụ cột đổi mới sáng tạo của Việt Nam của chúng ta đều tăng trong cái năm 2017.
Tức là chúng ta tăng 5 các cái trụ cột trên tổng số là 7 trụ cột.
Trong đó chú ý nhất là đến cái chỉ số hay là nhóm chỉ số về cái trình độ phát triển của thị trường, hay còn gọi là cái độ phức tạp hay mức độ phức tạp của thị trường là chúng ta tăng tới 30 bậc.
Tiếp đến là các cái nhóm chỉ số về cơ sở hạ tầng là chúng ta cũng tăng tương đối là ấn tượng với 13 bậc.
Và tiếp đến là chúng ta có cái chỉ số đầu ra tri thức và công nghệ là chúng ta tăng 11 bậc.
Và các chỉ số về thể chế là chúng ta tăng 6 bậc.
Và cái chỉ số về nguồn nhân lực và phát triển thì chúng ta tăng 4 bậc.
Thì đây chính là những cái yếu tố mà nó tạo lên, hay các nhóm chỉ số nó tạo lên các cái chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam tăng 12 bậc trong năm 2017.
Vâng, vậy thì việc Việt Nam tăng 12 bậc về chỉ số đổi mới sáng tạo sẽ tác động như thế nào tới nền kinh tế của chính chúng ta?
Trên thực tế là cái chỉ số đổi mới sáng tạo nó có một cái quan hệ tương đối là mật thiết với sự phát triển của nền kinh tế và nó có tác động tích cực tới sự phát triển của nền kinh tế.
Ví dụ là cái chỉ số về trình độ phát triển thị trường hay còn gọi là cái mức độ phức tạp thị trường của Việt Nam, nó thể hiện ở một số các cái chỉ số phản ánh.
Ví dụ như là nhóm chỉ số về đầu tư, nhóm chỉ số về tín dụng và nhóm chỉ số về cạnh tranh và thương mại.
Và cùng với đó.
Thì chúng ta thấy là những năm trong cái giai đoạn vừa qua thì các cái chỉ số về lãi suất chúng ta giảm, tăng trưởng tín dụng của chúng ta có chiều hướng là tăng.
Và đặc biệt là các cái dòng chảy về tín dụng đã đưa vào được một vài các lĩnh vực, một vài những cái ngành nghề mà có tầm ảnh hưởng đối với phát triển kinh tế.
Thứ hai là cùng với cái trình độ phát triển kinh tế đó thì cái môi trường thể chế và cơ sở hạ tầng của chúng ta cũng tăng.
Cái điều này nó sẽ.
Nó sẽ kích thích cho doanh nghiệp có động lực để đầu tư vào tư liệu sản xuất, đầu tư vào công nghệ để tạo ra hay cung ứng các cái dịch vụ và hàng hóa ra thị trường.
Và chính cái việc cung ứng hàng hóa và dịch vụ ra thị trường nó sẽ tạo ra cái nguồn cung, kích thích người tiêu dùng và giải quyết việc làm.
Từ đó mà nó tác động đến ổn định kinh tế và tăng trưởng kinh tế một cách là tương đối là tốt.
Cái tiếp theo thì chúng ta thấy là.
Các cái chỉ số về đầu ra tri thức và công nghệ nó thể hiện ở mức độ phổ biến tri thức, tác động của tri thức và lan tỏa tri thức đó hay là sáng tạo tri thức đó.
Cộng với là cái chi đầu tư của chính phủ cho giáo dục, cho nghiên cứu và phát triển tăng.
Thì từ đó nó sẽ tạo cho cái doanh nghiệp có cái nguồn lực hoặc có động lực cần thiết để tiến hành đầu tư đổi mới công nghệ, để cải tiến quy trình sản xuất, cải tiến quy trình sản phẩm.
Sản phẩm mới, quy trình mới và ứng dụng các cái tiến bộ thành quả khoa học công nghệ, ứng dụng các sáng chế giải pháp ích để phục vụ cho cái sản xuất kinh doanh.
Và từ đó thì chúng ta sẽ kỳ vọng nó tạo ra được những cái sản phẩm có chất lượng tốt, cạnh tranh và có cái tiềm năng xuất khẩu.
Và chính điều này nó cũng tác động tương đối là tốt đối với sự phát triển của nền kinh tế.
Tiếp theo chúng ta thấy là cái chỉ số về đăng ký sáng chế trong năm vừa qua và số công bố các sản phẩm khoa học của chúng ta cũng có xu hướng tăng.
Thì cái điều này nó cũng tạo ra cái tiềm năng về phát triển cái thị trường khoa học công nghệ.
Thì cái tiềm năng phát triển thị trường khoa học công nghệ này nó sẽ kích thích cung và cầu công nghệ và các định chế hay tổ chức trung gian về công nghệ.
Và chính cái điều này nó sẽ tác động hay hỗ trợ doanh nghiệp trong các hoạt động về đổi mới, cho nền kinh tế đổi mới dựa trên cái nền tảng của tri thức và công nghệ.
Vâng, như ông phân tích thì rõ ràng là khi Việt Nam tăng bậc thì nó đều.
Có những cái tác động rất là tích cực đến chính cái nền kinh tế của chúng ta.
Tuy nhiên, ở trường hợp cụ thể mà chúng ta đang nêu là Việt Nam tăng 12 bậc, tức là mức tăng lớn nhất từ trước tới nay.
Vậy thì cái tác động của nó có gì khác? Khi một cái chỉ số chúng nó tăng ấy,
Thì đây chúng ta phải nhìn nhận được các nhóm chỉ số tăng.
Thì đây các nhóm chỉ số tăng mà là thế mạnh của Việt Nam trong năm vừa rồi.
Đó là cái trình độ phát triển của thị trường, hay gọi là mức độ phức tạp hay đa dạng của thị trường.
Chúng ta tăng 30 bậc và trong đó phản ánh lớn nhất là nó liên quan đầu tư, liên quan đến tín dụng và nó liên quan đến cái cạnh tranh về thương mại.
Cộng với cái đầu ra cái tri thức công nghệ, nó thể hiện ở sự phổ biến tri thức, tác động tri thức và lan tỏa tri thức.
Thì chính hai điều này nó sẽ góp phần rất là tích cực cho cái việc phát triển của nền kinh tế.
Tuy nhiên nếu cái chỉ số này chúng ta được duy trì thì nó sẽ tác động tốt hơn đối với nền kinh tế.
Còn nếu chúng ta chỉ dừng lại trong một năm thì cái mức độ tác động nó sẽ giảm đi so với những cái chỉ số mà nó thấp hơn. Vâng.
Như ông đã phân tích lúc trước đó thì kết quả này là có cái vai trò rất lớn từ chính phủ.
Vậy thì ông có thể nói cụ thể hơn là vai trò của chính phủ trong việc giúp cho chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam tăng 12 bậc là như thế nào?
Trên thực tế thì để có được cái chỉ số như thế này thì phải thừa nhận là có một cái vai trò rất là lớn của chính phủ, Bộ Khoa học Công nghệ và các cái bộ ngành trong thời gian qua.
Ví dụ là chính phủ đã tạo ra cái môi trường thể chế.
Môi trường đầu tư và môi trường kinh doanh tương đối thuận lợi cho doanh nghiệp.
Điều này nó thể hiện ở nghị quyết 19.
Và nghị quyết 19 họ quy định được cái quyền hạn, trách nhiệm, nhiệm vụ của từng bộ ngành và địa phương trong việc hiện thực hóa các cái chỉ tiêu về đổi mới sáng tạo.
Và một số những cái quyết sách của chính phủ nó đã có những tác động lan tỏa.
Ví dụ là nghị quyết 36A về cái chính phủ điện tử.
Ví dụ như là nghị quyết 35 về cải thiện môi trường kinh doanh, hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện hoạt động đổi mới sáng tạo.
Thì trong cái nghị quyết này thì cái đổi mới sáng tạo là một trong những nội dung rất quan trọng mà chính phủ ưu tiên đầu tư phát triển.
Và gần đây năm 2016 thì chúng ta lại có một cái đề án gọi là đề án hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Thì chính những cái quyết sách này thì nó cũng góp phần thúc đẩy và làm cho cái chỉ số đổi mới sáng tạo của chúng ta tăng lên.
Cái tiếp đến thì chúng ta cũng phải nhìn nhận một điều như này.
Khi mà chỉ số đổi mới sáng tạo nó tăng lên.
Thì minh chứng một cái điều rằng là những cái chính sách, sự ban hành chính sách, tổ chức thực thi chính sách của chính phủ, Bộ Khoa học Công nghệ và các bộ ngành trong thời gian qua hướng tới doanh nghiệp thì đã dần tiệm cận với cái xu hướng của quốc tế.
Để tiếp tục cải thiện năng lực đổi mới sáng tạo quốc gia thì theo ông chúng ta sẽ cần phải chú trọng tới những yếu tố nào?
Trên thực tế thì để cải thiện được cái chỉ số đổi mới sáng tạo.
Chúng ta phải nhìn nhận được cái cách đo lường của các chỉ số đổi mới sáng tạo đó như thế nào.
Thì chúng ta thấy rằng chúng ta cần có một số những cái nội dung mà phải cải thiện thì cái chỉ số đổi mới sáng tạo có thể sẽ được tăng cường.
Ví dụ là chúng ta tiếp tục tăng cường cái môi trường, tạo môi trường thể chế thuận lợi hơn nữa cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện nhiều hơn nữa các hoạt động về đổi mới sáng tạo, đổi mới quy trình, đổi mới marketing và đổi mới các tổ chức thực hiện.
Đồng thời cùng với đó là chúng ta xây dựng và hoàn thiện.
Cái hệ thống đổi mới quốc gia hướng tới doanh nghiệp, coi cái doanh nghiệp là trụ cột cho sự phát triển.
Cái điều thứ hai để tăng cường được các chỉ số đổi mới sáng tạo thì chúng ta cần thiết là phải triển khai hoặc là thực thi một cách có hiệu quả cái chiến lược phát triển tài sản trí tuệ.
Từ đó mà chúng ta thấy được cái mục tiêu khai thác tài sản trí tuệ, lộ trình khai thác tài sản trí tuệ một cách hợp lý.
Đồng thời là khuyến khích các cái doanh nghiệp, các trường đại học, các nhà nghiên cứu, các tổ chức khoa học công nghệ.
Đăng ký khai thác các tài sản trí tuệ và sáng chế để phục vụ cho cái hoạt động sản xuất kinh doanh nó sẽ tốt hơn.
Cái tiếp đến thì một trong những yếu tố mà nó tạo ra cái sự tăng trưởng cho các chỉ số hay là gia tăng cái chỉ số đổi mới sáng tạo thì chúng ta cần thiết phải đầu tư, tăng đầu tư cho nghiên cứu và triển khai.
Hỗ trợ doanh nghiệp là đầu tư nhiều hơn vào hoạt động nghiên cứu triển khai.
Hỗ trợ doanh nghiệp là lập các bộ phận nghiên cứu và triển khai.
Trong doanh nghiệp, hỗ trợ các doanh nghiệp lập lên các quỹ phát triển khoa học công nghệ trong doanh nghiệp.
Đồng thời thì tăng cường chi tiêu cho cái hoạt động về giáo dục để từ đó mà tạo ra cái nguồn lực tốt phục vụ cho cái việc phát triển của doanh nghiệp nó tốt hơn.
Cần là tái cơ cấu lại cái nền sản xuất, hướng tới cái chuỗi giá trị gia tăng nó cao hơn.
Tái cơ cấu lại các cái tổ chức về khoa học công nghệ để làm thế nào đó cái chất lượng của các kết quả nghiên cứu nó phải có cái giá trị ứng dụng cao.
để từ đó mà tạo ra cái nền sản xuất
Doanh nghiệp và nền kinh tế có một sự tăng trưởng nó tốt hơn.
Là cái chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam là một trong yếu tố nó tác động tích cực cho nền kinh tế.
Thì trên thực tiễn ấy, thì chúng ta nên nhận dạng được những cái điểm mạnh, điểm yếu, những cái cơ hội và thách thức trong cái hoạt động đổi mới sáng tạo của Việt Nam.
Từ đó mà kết hợp với những cái bài học kinh nghiệm của những cái quốc gia có chỉ số đổi mới sáng tạo cao hơn chúng ta.
Ví dụ như là Malaysia, Trung Quốc.
Thì từ đó chúng ta sẽ học hỏi cách mà nó triển khai cái chỉ số đó như thế nào.
Và kết hợp với những cái điều kiện của Việt Nam. Đó.
Để từ đó mà chúng ta phát huy được những cái điểm mạnh.
Tận dụng được cơ hội và tranh thủ sự giúp đỡ của các cái quốc gia.
Để từ đó mà thì cải tiến được cái chỉ số đổi mới sáng tạo. Vâng.
Xin cảm ơn những ý kiến chia sẻ của ông Nguyễn Hữu Xuyên.
Và một lần nữa cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập của chúng tôi cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.